Tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương tổ chức chung kết hội thi.
Thanh niên với cải cách hành chính và văn hóa công sở.
Hội thi thanh niên với cải cách hành chính và văn hóa công sở với mục tiêu nhằm nâng cao vai trò.
Trách nhiệm của tuổi trẻ khối cơ quan trung ương trong việc đề xuất các ý tưởng, sáng kiến.
Tham gia cải cách hành chính, thực hành văn hóa công sở, tạo sân chơi lành mạnh bổ ích.
Có ý nghĩa thiết thực cho thanh niên trong việc triển khai các nhiệm vụ cải cách hành chính.
Văn hóa công sở, thực hành đạo đức công vụ, tham gia vào nhiệm vụ chính trị chuyên môn của cơ quan và đơn vị.
Chung kết hội thi có sự góp mặt của 15 đơn vị trực thuộc khối.
Hội thi được tổ chức theo hình thức sân khấu hóa với ba phần thi: chào hỏi, thuyết trình và tiểu phẩm.
Tại phần thi thuyết trình, các đội sẽ đề xuất những ý tưởng cải cách hành chính.
Trả lời các câu hỏi liên quan của ban giám khảo.
Các đơn vị đa số đã tập luyện hết sức là kỹ, nghiên cứu hết sức là kỹ về kịch bản.
Đầu tư công phu, có sự chọn lọc.
Nhiều đội thi đã thể hiện được cái tính hài hước trên sân khấu.
Nhưng đặc biệt là cũng rất là dí dỏm khi thể hiện được cái ý tưởng sáng tạo của mình thông qua hình thức sân khấu hóa.
Có nhiều đội thì có đưa ra những sáng kiến rất là tích cực, rất là thiết thực.
Có thể áp dụng được ngay trong cái thực hiện cái cải cách hành chính cũng như văn hóa công sở tại cơ quan đơn vị.
Những cuộc thi như này thanh niên là rất là bổ ích.
Vì thông qua cuộc thi nó sẽ kết nối ngoài câu chuyện là các đoàn viên thanh niên ở các bộ ban ngành.
Được học tập, giao lưu, chia sẻ học tập kinh nghiệm.
Nhưng cũng đồng thời là thể hiện tiếng nói của thanh niên, trách nhiệm của sinh viên, của thanh niên với lại các công việc của nhà nước.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao tặng hai giải A cho đoàn Ngân hàng Trung ương và đoàn Văn phòng Chính phủ.
Ba giải B, 5 giải C và nhiều giải khuyến khích, giải phụ khác.